Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi tiếp đoàn Viện Nghiên cứu Kinh tế Quốc gia Lào do ông Bua Sỏn Búp Phả Văn, nguyên Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, Viện trưởng Viện Nghiên cứu Kinh tế Quốc gia Lào dẫn đầu, đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Vui mừng được trở lại Hà Nội sau 2 năm, ông Bua Sòn Búc Phở Văn đánh giá cao sự phát triển ngày càng mạnh mẽ của Việt Nam.
Ông cho biết trong chuyến làm việc tại Việt Nam lần này, Viện Nghiên cứu Kinh tế Quốc gia Lào muốn tìm hiểu kinh nghiệm về đổi mới doanh nghiệp nhà nước và xây dựng các mô hình kinh tế tập thể, hợp tác xã kiểu mới của Việt Nam để góp phần đổi mới mô hình kinh tế trong nước.
Bày tỏ sẵn lòng hỗ trợ, chia sẻ kinh nghiệm với Lào, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết.
Lãnh đạo chính phủ sẽ chỉ đạo các cơ quan của Việt Nam không chỉ chia sẻ các kinh nghiệm thành công mà cả các thất bại trước đây để hai bên cùng thảo luận, đánh giá và áp dụng trong thực tiễn.
Phó Thủ tướng mong muốn Viện Nghiên cứu Kinh tế Quốc gia Lào sẽ tham khảo được nhiều kinh nghiệm phù hợp với điều kiện kinh tế, xã hội để thúc đẩy đổi mới mô hình kinh tế của Lào trong thời gian tới.